Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 12 NQTVK với quan điểm hướng về cơ sở, tăng cường toàn diện cho công an cấp xã.
Thời gian qua đã tạo ra sự chuyển biến rõ nét về chất lượng đội ngũ cán bộ công an cấp xã.
Nâng cao hiệu quả các mặt công tác, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở tại nhiều địa phương.
Và việc tăng cường năng lực điều tra viên cấp xã ở tỉnh Yên Bái là một ví dụ như vậy.
Nội dung này sẽ có trong phần trình bày ngay sau đây của biên tập viên Thu Hương. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, đưa lực lượng điều tra viên về công an cấp xã là chủ trương đúng đắn của Bộ Công an.
Và cũng là một trong những mục tiêu của tỉnh Yên Bái trong lộ trình hiện thực hóa nghị quyết 12.
Đặc biệt là tại các địa bàn xa, khu vực miền núi, giao thông chưa thuận tiện.
việc bố trí điều tra viên ở công an cấp xã đối đa vị trí vai trò của công an cấp xã trong phòng chống tội phạm

Công tác tiếp nhận, xử lý tố giác tin báo về tội phạm, kịp giải quyết vụ việc ngay tại địa bàn cơ sở mà không phải chờ công an cấp huyện.
Năm 2019, Thượng úy Lò Văn Hà là một trong ba công an chính quy được điều động đến nhận nhiệm vụ tại xã Khao Mang.
Sau 5 năm, từ một cán bộ bắt đầu đi tìm hiểu công việc mới, địa bàn mới.
Thì nay dấu chân anh đã in khắp các thôn bản, dù vùng đồi núi hay nơi xa xôi.
Sắc phục của anh đã quen thuộc với tất cả bà con, dù người già hay trẻ nhỏ nơi đây.
Dần dần tiếp cận với địa bàn, tìm hiểu phong tục tập quán, truyền thống của địa bàn và cũng nhận thức rõ.
Cái vai trò vị trí quan trọng của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì lực lượng công an xã đã triển khai lực lượng tăng cường bám nắm cơ sở, tìm hiểu tâm tư nguyện vọng người dân.
Những cái tồn tại mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, từ đó thì là có cái giải pháp đảm bảo giải quyết kịp thời.
Dứt điểm các vụ việc ở cơ sở thì được bà con tin tưởng.
Xã Khao Mang là trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số, công tác dân vận, kênh để bám nắm.
Nắm được thông tin từ sớm từ xa để có những cái tham mưu chúng đúng, kịp thời giải quyết ổn định tình hình ở địa bàn.
Khao Mang là một xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Yên Bái, có hơn 1.000 hộ với khoảng 6.000 nhân khẩu.
Trong đó hơn 90% là đồng bào dân tộc Mông.
Trình độ dân trí và hiểu biết pháp luật của người dân còn hạn chế.
Tồn tại nhiều hủ tục lạc hậu. Và đây vốn là một trong các xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự của huyện Mù Cang Chải.
Để chuyển hóa địa bàn, công an xã đã chủ động nghiên cứu tình hình địa phương, dân cư, tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền xã ban hành nhiều kế hoạch, triển khai thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp phòng ngừa.
Nên tình hình an ninh trật tự của địa phương dần được ổn định.
Đặc biệt từ khi công an xã được bố trí điều tra viên.
Việc giải quyết nguồn tin về tội phạm hay điều tra ban đầu đã chủ động và nhanh chóng hơn rất nhiều. Vừa qua thì tôi cũng được học và được bổ nhiệm, lãnh đạo cấp trên bổ nhiệm chức danh điều tra viên. Thì trước tiên thì đối với vì là cũng là mới, tiếp cận kiến thức mới, chưa qua trải qua kinh nghiệm thì bản thân tôi cũng sẽ tiếp tục trau.
Kiến thức nghiệp vụ để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ của bản thân, đó để có cái khi xử lý các sự vụ việc đảm bảo đúng quy trình, thủ tục và quy định của pháp luật.
Không để bỏ lọt tội phạm, không xảy ra oan sai.
Trên góc độ công tác điều tra, tất cả các vụ án vụ việc đều xảy ra tại địa bàn cấp xã.
Nên đây là lực lượng nắm bắt thông tin nhanh nhất để tiếp cận bảo vệ hiện trường, thu giữ bảo quản vật chứng.
Việc giao thẩm quyền tiếp nhận, kiểm tra, xác minh hồ sơ tin báo, tố giác tội phạm.
Giúp phát huy được vai trò sức mạnh của lực lượng công an cơ sở.
Nhất là với những địa bàn còn tình trạng vi phạm pháp luật hình sự.
Thì đảm bảo chức năng điều tra của lực lượng công an xã lại càng phát huy hiệu quả hơn.
trên góc độ công tác điều tra tất cả các vụ án vụ việc đều xảy ra tại địa bàn cấp xã
nên đây là lực lượng nắm bắt thông tin nhanh nhất để tiếp cận bảo vệ hiện trường thu giữ bảo quản vật chứng

thì đảm bảo chức năng điều tra của lực lượng công an xã lại càng phát huy hiệu quả hơn
trên góc độ công tác điều tra tất cả các vụ án vụ việc đều xảy ra tại địa bàn
Như là địa bàn rộng, đông dân cư, diện tích giáp ranh với nhiều địa bàn khác trong toàn huyện.
Là địa bàn có nhiều đối tượng nghiện.
Đấy, nên là cái việc các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy cũng như trộm cắp vặt thì trên địa bàn vẫn còn xảy ra.
Do đó là khi được bổ nhiệm điều tra viên thì tôi thì nghĩ cho rằng đây là một chủ trương đúng đắn.
Để phát huy được cái năng lực cũng như sở trường của anh em cấp cơ sở, đặc biệt là lực lượng công an xã.
Việc bố trí điều tra viên về công an xã mới về pháp lý, luật hóa về phân công nhiệm vụ.
Nhưng không mới về nội dung công việc.
Vì công tác phòng chống tội phạm là một nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên của công an cấp xã.
Trước đây, công an xã khi thực hiện nhiệm vụ chịu trách nhiệm trước tập thể đơn vị, lãnh đạo ngành.
Nay chịu trách nhiệm cá nhân trước pháp luật.
Mỗi chữ ký, bút lục, việc làm của cá nhân chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Vì vậy, công tác đào tạo và tự đào tạo để nâng cao trình độ về mọi mặt.
Nhưng nghiệp vụ, pháp luật, chính trị, linh hoạt, thận trọng và quyết tâm trong công việc là điều rất quan trọng.
Biên chế lực lượng công an từ cấp tỉnh đến cấp xã còn nhiều khó khăn.
Nhưng đến nay tỉnh Yên Bái đã bố trí được 192 điều tra viên tại 171 công an cấp xã.
Đó là những cán bộ có năng lực, kinh nghiệm trong công tác công an.
Có khả năng nghiên cứu, tổng hợp, đề xuất các biện pháp trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Khi mà cái đề án từ năm 2019 của Bộ đưa công an.
Chính quy về xã thì lực lượng như vậy không phải anh em nào cũng làm công tác điều tra cả.
Do vậy là chúng tôi lựa chọn trên cơ sở những đồng chí.
Mà trước đây đã từng công tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Đủ tiêu chuẩn bổ nhiệm điều tra viên làm cái nòng cốt.
Bản thân các điều tra viên cấp xã tự nâng cao trình độ chuyên môn.
Công an tỉnh mở các lớp bồi dưỡng nghiệp vụ gắn với thực tiễn địa phương.
Và những hướng dẫn mang tính chia sẻ kinh nghiệm, cầm tay chỉ việc từ các đồng nghiệp.
Là những giải pháp đã và đang được triển khai tại tỉnh Yên Bái.
Nhằm tăng cường năng lực cho điều tra viên cấp xã.
Do mới được bổ nhiệm điều tra viên và cái kinh nghiệm về thụ lý điều tra giải quyết các cái vụ án.
Từ ít nghiêm trọng trở lên thì vẫn còn có những cái hạn chế.
Do đó mà lãnh đạo công an huyện, thủ trưởng, phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã chỉ đạo trực tiếp.
Chỉ đạo khi giao cho các đồng chí điều tra viên ở cấp xã.
Tiến hành tiếp nhận, thụ lý các giải quyết các vụ án, vụ việc ban đầu.
Và cũng giao cho các điều tra viên có kinh nghiệm.
Thuộc các đội điều tra, cảnh sát điều tra của công an huyện.
Trực tiếp kèm cặp, cầm tay chỉ việc.
Để trong thời gian tới các đồng chí sẽ có những cái tiến bộ hơn.
Và tiến hành thụ lý giải quyết các vụ án ít nghiêm trọng.
Và các vụ án phạm tội quả tang đảm bảo đúng theo trình tự quy định.
Các tin báo tố giác về tội phạm cấp xã.
Đều được lực lượng công an cơ sở điều tra, xác minh, làm rõ.
Trước khi chuyển cơ quan cấp trên.
Từ đó góp phần kéo giảm đáng kể số lượng tin báo giả.
Tin báo sai sự thật hoặc không có căn cứ để thực hiện biện pháp điều tra.
Trong thời gian vừa qua là cũng đã phân công điều tra viên công an cấp xã.
Tham gia giải quyết 9 tố giác tin báo về tội phạm.
6 vụ án hình sự.
Trong thời gian tới thì công an tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Các đơn vị chức năng thực hiện một số nhiệm vụ giải pháp.
Để thực hiện có hiệu quả cái chỉ thị, cái hướng dẫn số 15 của Bộ.
Cụ thể là tiếp tục quán triệt và chỉ đạo điều tra viên công an cấp xã.
Quán triệt nghiêm túc tất cả những hướng dẫn chỉ đạo của Bộ Công an.
Và cục nghiệp vụ về việc bố trí điều tra viên tại công an cấp xã.
Thứ hai là giao cái án và vụ việc, tin báo và vụ án cho điều tra viên cấp xã.
Công an cấp xã thụ lý chính khi đủ tiêu chuẩn điều kiện theo hướng dẫn số 15 của Bộ.
Và cái thứ ba là tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho điều tra viên công an cấp xã để đảm bảo việc thực thi pháp luật.
Theo đúng quy định pháp luật.
Thứ tư là tăng cường kiểm tra giám sát.
Hướng dẫn để nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho điều viên công an cấp xã.
Và tiến tới là điều tra viên cấp xã sẽ đảm đương.
Cái nhiệm vụ phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở.
Việc bố trí điều tra viên tại công an cấp xã góp phần phát huy tối đa vị trí.
Vai trò của công an cấp xã trong phòng chống tội phạm.
Công tác tiếp nhận, xử lý tố giác, tin báo về tội phạm.
Giải quyết vụ việc sẽ được thực hiện ngay tại địa bàn cơ sở.
Người dân không phải đến trụ sở công an huyện, công an tỉnh để trình báo.
Cung cấp tài liệu chứng cứ như trước đây, mà ngay lực lượng điều tra viên.
Cán bộ tại công an cấp xã đã đảm đương giải quyết được.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả và phát huy vai trò của công an cấp xã.
Trong phòng chống tội phạm nói chung, từng bước xây dựng lực lượng công an cấp xã.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới như tinh thần nghị quyết.